Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia ngày 26 tháng 1, cả nước xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông khiến 31 người thương vong.
Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày 26 tháng 1, tức ngày 29 Tết, trên cả nước đã xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông, làm 15 người chết và 16 người bị thương.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 19 vụ tai nạn, làm chết 13 người, bị thương 14 người, đường sắt xảy ra 3 vụ tai nạn, làm chết 2 người, bị thương 2 người.
Cũng trong ngày đầu tiên nghỉ Tết Đinh Dậu 2017, tức ngày 26 tháng 1, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tiếp nhận 18 cuộc gọi và 8 tin nhắn của người dân phản ánh.
Nội dung các cuộc gọi hầu hết phản ánh về tình trạng tự ý tăng giá vé, nhồi nhét khách, chạy quá tốc độ cho phép.